Ổn định và phát triển. Cái khó đầu tiên mà các doanh nghiệp phải vượt qua đó là tiếp cận thông tin về quỹ đất, quy hoạch sử dụng đất, kế hoạch sử dụng đất của các địa phương cũng như các dự án trên địa bàn.
Với các doanh nghiệp phát triển về bất động sản, hiện có hai vấn đề lớn, một là vốn, hai là khả năng tiếp cận dự án của doanh nghiệp.
Không phải chỉ vấn đề về vốn mà vấn đề là các cái nguồn thông tin dự án.
Có thể nói rằng hiện nay trước kia chúng ta qua một cái thời gian khoảng từ năm 2008 cho đến 2010.
Thì 5 năm đó các dự án có thể nói là nó cứ đến với doanh nghiệp.
Nhưng đến bây giờ các dự án phải nói là vô cùng khó khăn.
Bản thân doanh nghiệp chúng tôi nếu mà để muốn tính đủ công ăn việc làm, muốn tính đủ thu nhập và cổ tức cho cổ đông.
Thì chúng tôi đi tìm các dự án vô cùng vất vả.
Và hiện nay cũng không biết là cái nguồn nó tìm nó ở đâu.
May thì gặp, đây tôi cho rằng đây mới chính là cái quan trọng nhất.
Và có thể tức là các cái cơ quan quản lý về quy hoạch, quản lý về phát triển.
Các cái thành phố cần phải có một cái thay đổi cái phương thức làm.
Thông tin được đến cho các doanh nghiệp một cách kêu gọi đầu tư.
Và thậm chí cái đầu tư cũng phải làm cái chuyện gọi là như là đấu thầu về dự án.
Thế thì như vậy nó mới ra vừa là có cái hiệu quả cho nhà nước.
nhưng đồng thời là cả doanh nghiệp người ta cũng có chỗ tìm
Chỗ tìm. Lâu nay chúng ta vẫn nói rằng là một cái quy hoạch sau khi được duyệt phải công khai hóa nó lên. Thế nhưng thực tế ra thì việc này chúng ta làm chưa tốt. Cho nên là đối với ngay đầu tư trong nước thôi là về thông tin về mặt quy hoạch nói là chúng tôi hay gọi là cái đầu vào. Bởi vì nhà đầu tư.
phải không khai hóa nó lên

cho nên là đối với cái ngày đầu tư trong nước thôi
thì cái thông tin về mặt nguy hoạch là
Vị trí danh.
bởi vì nhà đầu tư nếu không có đầu vào thì sẽ không có đầu ra

danh giới quy mô tính chất

Là quy định của pháp luật về mặt quy hoạch.
Đối với vị trí đó được làm cái gì, không được làm cái gì.
Được làm thì làm đến đâu, làm to hay bé, cao hay thấp.
Rất nhiều những cái thông tin mà cần thiết cho các nhà đầu tư.
Để người ta tiến hành lựa chọn và quyết định đầu tư.
Khó khăn trong tiếp cận quỹ đất đang là vấn đề trở ngại.
Đối với các doanh nghiệp nói chung, đặc biệt là doanh nghiệp bất động sản.
Thế nhưng tại các địa phương, đặc biệt là các đô thị lớn.
Các dự án mới, dự án lớn vẫn rầm rộ khởi công mở bán.
Câu hỏi đặt ra cho phần đông doanh nghiệp là tại sao họ làm được.
Mà doanh nghiệp mình khó khăn, chật vật đến vậy.
Ở đây có một sự băn khoăn không hề nhẹ.
Rõ ràng cơ hội đối với các doanh nghiệp là không giống nhau, chưa bình đẳng.
Các doanh nghiệp nhỏ và vừa vẫn luôn trong thế bị động, khó khăn.
Khi muốn tiếp cận quỹ đất tại các địa phương.
Có doanh nghiệp cho rằng nếu như ví những khó khăn vướng mắc về đất đai là một làn ranh.
Thì một số doanh nghiệp lớn họ đã vượt lên ở phía trên làn ranh đó.
Bất cập trong các quy định và thực thi luật đất đai thì rất là nhiều.
Vấn đề rằng là nó gây những cái tác động tiêu cực đến đối tượng nào.
Thì tôi cho rằng là cái tác động tiêu cực của nó ấy,
Chủ yếu là.
Đến cái đối tượng là các doanh nghiệp vừa, doanh nghiệp nhỏ và doanh nghiệp siêu nhỏ.
Còn ở nông thôn thì đương nhiên là đối với các đối tượng mà người dân bị thu hồi đất.
Tại sao lại như vậy?
Bởi vì đất đai là một nguồn lực để phát triển.
Như vậy có một cái cuộc đua để cạnh tranh tiếp cận với cái nguồn lực đất đai.
Thì như vậy đấy là một cuộc cạnh tranh rất khó được bình đẳng.
Rất khó sòng phẳng.
Và các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Doanh nghiệp siêu nhỏ hay là người dân bình thường đấy.
Thì họ luôn luôn ở một cái vị trí là yếu thế so với các cái doanh nghiệp lớn hoặc doanh nghiệp siêu lớn.
Cho nên cái thất thiệt hay cái khó khăn là chủ yếu đối với cái nhóm đối tượng này.
Thành phố Hà Nội đã tổ chức rất nhiều các hội nghị.
Đặc biệt một năm Hà Nội đã tổ chức hai hội nghị lớn.
Để thu hút các nhà đầu tư, để làm sao chia sẻ các thông tin về quy hoạch.
Nhưng mà có tại hội nghị đó thì rất ít các doanh nghiệp.
Đặc biệt là khối doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Được tham dự chương trình đó.
Chỉ có những doanh nghiệp lớn, doanh nghiệp mà có uy tín tại Hà Nội mới được tham gia.
Thế nên nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng.
Câu chuyện cải thiện môi trường kinh doanh.
Cho dù đã đạt được những thành tựu nhưng chặng đường phía trước còn dài.
Vẫn chưa có được sự công khai minh bạch về thông tin.
Để doanh nghiệp và người dân biết và kiểm soát.
Và nếu như đâu đó vẫn còn chưa công khai minh bạch.
Thì tham nhũng và lợi ích nhóm vẫn có đất sống.
Ngay cả với các doanh nghiệp đã có dự án, có đất trong tay.
Thì cái khó vẫn chưa dừng lại.
Thủ tục hành chính liên quan đến đất đai, cách tính giá đất hiện nay.
Làm cho doanh nghiệp phải chờ đợi rất lâu.
Mà thời gian đồng nghĩa với cơ hội, với chi phí gia tăng.
Thậm chí là sự thành bại của một dự án bất động sản.
Hay sản xuất kinh doanh trong các lĩnh vực khác.
Mỗi địa phương đều có bảng giá đất cơ bản được công bố.
Nhưng trong quá trình vận dụng thì tùy từng địa phương.
Tùy từng khu vực sẽ áp dụng hệ số K riêng.
Nhiều doanh nghiệp cho biết hệ số K liên tục tăng trong thời gian vừa qua.
Giá đất về cơ bản thì không tăng, tức là giá gốc không tăng.
Nhưng giá để áp dụng lại điều chỉnh liên tục qua việc áp hệ số K.
Thời gian gần đây đã có những khu vực tính hệ số 2,5 lần.
Tức là từ giá công bố của tỉnh, thành phố nhân với hệ số K 2,5 lần.
Có những cái dự án như chúng tôi đang làm, dự án này thậm chí tính chỉ có một chút chút.
Gọi là để chi phí gần như là thủ hòa đấy, nhưng mà vẫn là rất khó bán.
Mà trong đó cái nguyên nhân chính là vì cái giá đất cao.
Chứ còn cái giá phần xây dựng chúng tôi chỉ tính cái phần dịch vụ để mà coi như đảm bảo cái công tác quản lý thôi.
Cho nên có thể nói rằng cái giá đất nó là cái nguyên nhân ảnh hưởng quyết định nhất đến cái giá bất động sản.
Mỗi một địa phương đều có những cái tùy theo cái tình hình cụ thể của mình.
Để đưa ra những cái chính sách phù hợp nhằm thu hút các cái nhà đầu tư lớn.
Đến đầu tư tại địa phương.
Và đối với mỗi địa phương thì họ sẽ có những cái chính sách.
Đây là cái quyết định của Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân.
Giá đất hiện nay đang là gánh nặng rất lớn cho doanh nghiệp bất động sản.
Ở nhiều dự án, nếu làm xong mà không bán hết hàng ngay.
Thì tiền đất là một gánh nặng rất lớn đối với chi phí của doanh nghiệp.
Tiền sử dụng đất phải nộp trước khi làm dự án, thường thì chỉ được chia 2, 3 lần.
và trước khi thi công xong phải nộp xong.
Tiền sử dụng đất phải nằm trong vốn tự có của doanh nghiệp.
nên ngân hàng cũng rất ngại cho vay.
Đây là thử thách đối với doanh nghiệp, phải nộp nhanh, dồn dập, không đi vay được.
Trong khi hàng chưa bán được.
Để làm cho cái thị trường bất động sản nó lành mạnh hơn, tốt hơn.
Thì cái nghiên cứu về cái cơ chế đối với cái giá đất như thế nào cho nó hợp lý.
Đành rằng đúng là từ đất thì nó sinh ra rất nhiều các cái lợi ích khác.
Thế nhưng mà làm thế nào để cho nó hài hòa.
Và đồng thời có cả cái chính sách làm sao để khuyến khích.
Đồng thời chặn trên cái mức phát triển cái giá của bất động sản để nó không lên quá cao.
Tránh những cái tình trạng tức là nó bùng phát thành cái giá nó.
Nếu như theo một cái số cái thị trường khu vực nóng.
Thì nó rất là ảnh hưởng đến cái người tiêu dùng.
Cái vấn đề thẩm định giá để tính tiền sử dụng đất cho những dự án xây nhà ở để bán.
Thì nhiều quý vị đã đề cập rồi.
Thì cái thủ tục này là rất nhiêu khê và vẫn xảy ra tiêu cực.
Thì cuối cùng thì toàn bộ số tiền này.
Là người phải gánh chịu chính là người dân.
Và cơ chế tính và thu hiện nay là rất bất cập và không hợp lý.
Ở chỗ là cơ quan nhà nước tính tiền sử dụng đất trước.
Rồi là doanh nghiệp mới cộng vào giá bán nhà cho khách hàng.
Thì theo chúng tôi được biết.
Thì trong một số dự án thì tiền sử dụng đất được cố gắng tính theo công thức sao cho.
Để lại lợi nhuận cho doanh nghiệp là hơn 10% giá thành xây dựng và giải phóng mặt bằng.
Thì cái việc này khiến cho nhiều doanh nghiệp.
Kinh doanh bất động sản là vô cùng bị động trong việc tính.
Giá bán cho khách hàng.
Thực tế là đang gây khó cho doanh nghiệp trong việc là thực hiện cái quyền tự chủ định giá của mình theo cơ chế thị trường.
Gây ra nhiều tranh chấp không đáng có đối với khách hàng.
Hệ số K cao mới chỉ là một vấn đề mà các doanh nghiệp phải đối diện.
Thời gian để tính giá là vấn đề khiến nhiều doanh nghiệp đau đầu.
Việc quyết định hệ số K bao nhiêu phải qua hội đồng với sự tham gia của các sở.
Sở Tài chính, Sở Tài nguyên Môi trường, Sở Xây dựng.
Đầu tiên là tư vấn lập phiếu tính giá.
Sau đó đưa ra hội đồng ở cấp chuyên viên.
Sau khi được xem xét ở hội đồng cấp chuyên viên thì mới đến hội đồng định giá ở cấp lãnh đạo của các sở, ngành.
Sau khi hội đồng cấp lãnh đạo nhất trí thì mới trình lên Hội đồng Nhân dân.
Hội đồng nhân dân phê duyệt thì Ủy ban thành phố, tỉnh mới dựa vào đó để tính giá.
Để mà tính ra được cái giá của một cái dự án ấy, tính từ lúc bắt đầu mà khi có được cái quyết định giao đất.
Quyết định về tính giá để mà lập hội đồng định giá.
Thì có khi nó phải mất từ 6 tháng đến một năm thì mới ra được cái biểu đồ định giá.
Thế vì vậy cho nên có thể nói là một là nó cũng mất cái cơ hội kinh doanh của doanh nghiệp.
Cái thứ hai, cái sự chờ đợi rất lâu và có thể nói là cũng tốn kém.
Có thể nói nhiều bất cập trong quy định về quyền sở hữu và quyền sử dụng đất.
Trong quy định về thu hồi đất, bồi thường khi thu hồi và giá đất.
Mâu thuẫn giữa pháp luật về đất đai với các pháp luật khác về xây dựng, giao thông, đấu thầu, đầu tư, doanh nghiệp đã được nhận diện.
Những bất cập này làm bó buộc các quyền của doanh nghiệp, giảm năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Đồng thời gây tình trạng lãng phí, lợi ích nhóm trong việc thu hồi đất, cấp, giao và cho thuê đất.
Trong khi nhiều dự án doanh nghiệp khó khăn vì giá đất quá cao.
Thì vẫn có những dự án tại vị trí vàng lại có được giá đất hời.
Ở câu chuyện giá đất, nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa cho rằng đang có sự thiếu công bằng.
Không chỉ về khả năng, cơ hội tiếp cận với nguồn lực đất đai.
Mà còn ở việc xác định giá đất, thủ tục, thời gian thực hiện thủ tục.
Trong vấn đề đánh giá cái giá trị để nộp tiền chuyển đổi sử dụng đất.
Đây là cả một cái quy trình rất là dài mà chúng ta hiện nay là doanh nghiệp chúng ta mắc nhất cái này hiện nay.
Bởi vì cái thời gian kéo dài thì cái giá vốn nó cũng đội lên.
Đồng thời cái cơ hội để tiếp cận với những cái thị trường ngay lập tức là chúng ta không làm được cái việc đó.
Thì đây là những cái cản trở cơ bản mà tôi nghĩ rằng cải cách hành chính chúng ta cần phải đưa cái này vào mục tiêu cơ bản để chúng ta cải cách.
Mặc dù thời gian gần đây, tại một số địa phương, doanh nghiệp ghi nhận đã có những thay đổi.
Sau đấu thầu hay đấu giá đã biết được tiền sử dụng đất mình phải nộp là bao nhiêu.
Điều này giúp cho doanh nghiệp dễ dàng hơn trong việc xây dựng kế hoạch tài chính, phát triển dự án.
Nhưng nhìn chung đây vẫn là một nút thắt khiến cho các doanh nghiệp khó chủ động trong triển khai dự án.
Hầu hết các dự án kinh doanh bất động sản chỉ được xác định giá đất sau khi đã được phê duyệt dự án và bồi thường giải phóng mặt bằng.
Câu chuyện về cái tiền sử dụng đất thì vẫn luôn luôn là một cái câu chuyện mà có được nhiều cái câu hỏi và cũng có nhiều cái câu hỏi là chưa có cái lời giải đáp.
Gọi là ẩn số thì có lẽ là chừng mực nào đấy chúng tôi nghĩ là cũng có cái sự chính xác của nó.
Không chỉ với các doanh nghiệp trong lĩnh vực bất động sản, với các doanh nghiệp sản xuất, đất đai cũng luôn là vấn đề nóng.
Mới đây, một doanh nghiệp tư nhân tại Hải Phòng đã phản ánh tới nhiều cơ quan, bộ ngành.

Những vướng mắc về thủ tục hành chính mà doanh nghiệp gặp phải liên quan đến vấn đề đất đai.
Cụ thể, dù đã đi vào sản xuất từ năm 2016, đã hoàn tất việc trả tiền thuê đất một lần cho 50 năm vào ngày 25 tháng 7 năm 2018.
Nhưng đến nay, nhà máy của doanh nghiệp này vẫn chưa được cấp giấy chứng nhận nên không thể tiếp cận được nguồn vốn vay của ngân hàng.
Hiện doanh nghiệp này còn gặp vướng mắc ở một số dự án khác do thủ tục cấp phép xây dựng bị chậm trễ.
Trao đổi về vấn đề những ách tắc trong thủ tục hành chính tại địa phương, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI tại Hải Phòng cho rằng.
Thực tế các quy định có trong văn bản là đúng với pháp luật, nhưng có nhiều quy định quá khó để thực thi trên thực tế.
Ở đây câu chuyện là doanh nghiệp mà để mà thực hiện đúng các cái quy định của nhà nước như vậy thì nhiều khi là mất cơ hội đối với doanh nghiệp.
Việc thay đổi, gỡ bỏ những bất cập liên quan đến lĩnh vực đất đai.
Đang được đặt kỳ vọng vào luật đất đai sửa đổi.
Tuy nhiên, Chính phủ đã có tờ trình gửi Quốc hội đề nghị rút dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật đất đai ra khỏi chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2000.
Do nội dung dự thảo còn một số vấn đề phức tạp, cần có thêm thời gian để nghiên cứu, chuẩn bị và đánh giá kỹ hơn.
Nói đến nguồn lực đất đai, cần phải hiểu rằng không chỉ là nguồn lực cho doanh nghiệp phát triển mà bao hàm ý nghĩa là nguồn lực của kinh tế xã hội.
Để tháo gỡ điểm nghẽn, khai thác nguồn lực hiệu quả, cần tạo sự công bằng trong tiếp cận, sử dụng đất đai, minh bạch, đơn giản hóa thủ tục liên quan đến đất đai.
Trong đó vấn đề mang tính cốt tử đó là tính minh bạch.
Khi tất cả các thông tin, thủ tục liên quan đến đất đai được minh bạch, rõ ràng, dễ tiếp cận, dễ hiểu, thì nhiều vấn đề khác theo đó sẽ được giải quyết.
Để làm được điều này, cần có quyết tâm của các bộ ngành có liên quan, đặc biệt là các địa phương.
Và trên cơ sở pháp luật hiện hành có thể thực hiện ngay không, cần phải chờ đến khi luật đất đai được sửa đổi.